Công an tỉnh Quảng Nam tổ chức hội nghị sơ kết công tác công an 6 tháng đầu năm 2020.
Và kết thúc thực hiện đề án điều động công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã trên địa bàn tỉnh.
Đến nay, Công an tỉnh Quảng Nam đã điều động bố trí được hơn 450 đồng chí công an chính quy.
Đảm nhận các chức danh công an xã tại 203 xã trên địa bàn toàn tỉnh, đạt tỷ lệ 100.
Trong đó có 157 đồng chí công an chính quy tham gia vào ban chấp hành đảng ủy xã.
6 đồng chí tham gia Ban Thường vụ Đảng ủy xã.
Trong quý 3 năm 2020, Công an tỉnh Quảng Nam sẽ bố trí mỗi xã đủ 5 đồng chí công an chính quy.
Đảm nhiệm các chức danh tại 203 xã phường thị trấn theo quy định của Bộ Công an.
Đồng thời tiếp tục triển khai thực hiện hiệu quả các mặt công tác chuyên môn.
Bảo đảm an ninh trật tự tại địa bàn cơ sở, nhất là các xã ở vùng giáp danh, vùng biên giới.